Thưa quý vị, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên vừa cho biết nỗ lực thứ hai của nước này trong việc phóng vệ tinh do thám đã thất bại.
Do lỗi xảy ra trong quá trình bay ba giai đoạn của tên lửa.
Cơ quan hàng không vũ trụ nước này cho biết Triều Tiên sẽ tiến hành nỗ lực thứ ba vào tháng 10.
Thông tin trên được hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên phát đi sau khi quân đội Hàn Quốc tuyên bố rằng.
Triều Tiên đã phóng một tên lửa tầm xa mà nước này nói là tên lửa đẩy không gian về phía nam.
Từ cơ sở Tongchang-ri vào lúc 3 giờ 50 phút sáng ngày 24 tháng 8 theo giờ địa phương.
Hãng tin Kyodo cho biết thêm rằng chính phủ Nhật Bản thông báo vào sáng sớm ngày 24 tháng.
Triều Tiên đã phóng một vật thể được cho là tên lửa đạn đạo trong ngày đầu tiên của lịch trình phóng vệ tinh mà Bình Nhưỡng từng thông báo trước đây.
Cảnh báo khẩn cấp được ban bố sau đó nhanh chóng được dỡ bỏ.
Vụ phóng không gây thiệt hại cho Nhật Bản cũng như khu vực xung quanh.
Cảnh sát Singapore thông báo mở cuộc điều tra những lời đe dọa đánh bom nhằm vào tại nhiều địa điểm trên cả nước.
Trong đó có cả các tòa nhà công quyền và các đại sứ quán.
Theo nhà chức trách Singapore, cảnh sát đã nhận được báo cáo về những lời đe dọa đánh bom vào sáng ngày 23 tháng 8.
Nhằm vào 18 địa điểm trên cả nước.
Các cảnh sát đã phối hợp với các lực lượng an ninh nhưng không tìm thấy vật liệu.
Nổ khả nghi nào.
Thông báo không nêu rõ những địa điểm cụ thể bị dọa đánh bom.
Hay lực lượng chức năng có phải tiến hành sơ tán người dân do lo ngại đánh bom hay không.
Tuy nhiên, Bộ Phát triển Bền vững và Môi trường Singapore thông báo.
Tòa nhà văn phòng của bộ này cũng bị đe dọa đánh bom.
Dù không phát hiện đồ vật khả nghi nhưng an ninh đã được tăng cường.
Cảnh sát cũng tuyên bố sẽ điều tra và có hành động kiên quyết với những đối tượng lan truyền.
Những lời đe dọa giả mạo gây hoang mang.
Những đối tượng vi phạm có thể bị phạt tù lên tới 7 năm.
Và phạt tiền lên tới 50.000 Singapore đô la, tương đương với 37.000 đô la Mỹ.
Cơ quan chức năng của Nga vừa xác nhận người đứng đầu tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Ông Yevgeny Prigozhin có mặt trên chiếc máy bay bị rơi ở phía bắc thủ đô Moscow vào tối ngày hôm qua. Data from online tracker.
Cơ quan vận tải hàng không Nga đã công bố tên của ba thành viên phi hành đoàn.
Và 7 hành khách trên máy bay bị rơi.
Theo đó, ngoài ông Prigozhin, còn có ông Dmitry Utkin, chỉ huy của lực lượng Wagner.
Ủy ban điều tra Liên bang Nga đã khởi tố vụ án hình sự.
Về vi phạm các quy định an toàn giao thông và hoạt động vận tải hàng không sau vụ việc.
Trước đó, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho hay toàn bộ 10 người trên máy bay đã thiệt mạng.
Vụ việc xảy ra gần làng Kuzhenkino thuộc vùng Tver phía tây bắc nước này.
Một số cơ quan truyền thông của Nga đưa tin đây là máy bay Embraer Legacy 600.
Mang số hiệu RA.
02795, được cho là của ông Prigozhin.
Tuy nhiên, giới chức chưa xác nhận thông tin trên.
Rescue operations underway. Còn tại Mỹ, kênh truyền hình CNN cho biết.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chấp thuận ra hầu tòa.
Và đồng ý trả 200.000 đô la Mỹ cho việc được tại ngoại ở bang Georgia.
Theo cáo trạng, ông Trump phạm tội hình sự vì đứng đầu một nhóm gồm 18 người.
Nhằm đảo ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2010, năm 2020 tại bang này.
Như vậy, cho đến nay, ông Trump đang phải đối mặt với bốn bản cáo trạng.
Trong khi đang đẩy nhanh chiến dịch tranh cử tổng thống vào năm 2024.
Trước đó, các luật sư ngày 17 tháng 8 đã đề nghị lùi phiên tòa xét xử ông Trump.
Với cáo buộc tìm cách đảo ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
Theo đề nghị, phiên tòa nên được lùi đến tháng 4 năm 2025.
Rất lâu sau cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm tới.
Bộ trưởng Bộ Hợp tác và Quan hệ Quốc tế DIRCO Nam Phi Naledi Pandor cho biết.
Các nhà lãnh đạo nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS gồm các nước đang phát triển hàng đầu.
Đã thống nhất cơ chế xem xét thành viên mới, mở đường cho hàng chục quốc gia quan tâm tham gia.
Nhóm đại diện cho các nước thuộc khối Nam bán cầu.
Thỏa thuận mở rộng có thể giúp mang lại ảnh hưởng toàn cầu cho BRICS.
Nhóm hiện tại gồm các thành viên Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Vào thời điểm sự phân cực địa chính trị đang thúc đẩy các nỗ lực của Nga và Trung Quốc.
Nhằm củng cố vị thế của khối này.
Theo bà Pandor, các nhà lãnh đạo khối sẽ đưa ra thông báo về việc mở rộng.
Trước khi hội nghị thượng đỉnh kết thúc vào ngày 24 tháng 8.
Các quan chức Nam Phi cho biết hơn 40 quốc gia đã bày tỏ sự quan tâm đến việc gia nhập BRICS.
Và 22 quốc gia đã chính thức yêu cầu được kết nạp.
Trước đó, tại cuộc họp của các nhà lãnh đạo BRICS, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết.
Năm quốc gia thành viên BRICS sẵn sàng mở rộng nhóm với các thành viên mới.
Trong bối cảnh nhóm này theo đuổi tầm ảnh hưởng lớn hơn trong việc định hình trật tự thế giới.
Liên quan tới kế hoạch xả thải tại Nhật Bản, theo tuyên bố của Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Nước này sẽ bắt đầu xả thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển Thái Bình Dương.
Trong ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8, với công suất dự kiến là khoảng 500.000 lít mỗi ngày.
Nhiều quốc gia ở khu vực đã tiếp tục lên tiếng phản đối kế hoạch này.
Bất chấp những cam kết về an toàn của Tokyo cũng như Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết đã triệu đại sứ Nhật Bản tại nước này để phản đối kế hoạch xả thải của Tokyo.
Bắc Kinh cũng nêu rõ sẽ thực hiện các biện pháp cần thiết để bảo vệ môi trường, an toàn thực phẩm và sức khỏe cộng đồng.
Trong khi đó, giới chức đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc thông báo sẽ cấm nhập khẩu các sản phẩm xuất xứ.
Từ 10 vùng đô thị và tỉnh của Nhật Bản từ hôm nay 24 tháng 8.
Giới chức một số nước như Vanuatu, Papua New Guinea, quần đảo Solomon, Fiji và New Caledonia.
Cũng lên án quyết định của Nhật Bản, kêu gọi Tokyo nghiêm túc xem xét lựa chọn khác.
Trước đó, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA khẳng định kế hoạch xả thải của Nhật Bản đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn của IAEA.
Vốn được dùng làm hệ quy chiếu an toàn toàn cầu, đồng thời cam kết sẽ công khai các dữ liệu giám sát xả thải của Tokyo theo thời gian thực.
Quyết định bắt đầu xả hơn 1 triệu tấn nước nhiễm xạ của nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển kể từ ngày hôm nay của chính phủ Nhật Bản.
Đã gây ra phản ứng trái chiều trong dư luận.
Riêng tại Fukushima, nhiều cơ sở kinh doanh thủy hải sản đã tỏ rõ mối lo ngại khi ngày xả thải đang tới gần.
Một buổi sáng như thường lệ, Takashi Nakajima, chủ một siêu thị bán hải sản, thành thục thái từng lát cá tráp biển và cá thu ngựa tươi nguyên.
Đặt chúng vào đĩa ăn liền để bán cho khách.
Tại cửa hàng ông được thừa kế từ thời ông cha. Tất cả nguyên liệu đều được đánh bắt tại địa phương Fukushima.
Tuy nhiên, giờ đây, việc kinh doanh của ông Nakajima lại có nguy cơ bị xáo trộn khi chính phủ tiến hành kế hoạch xả nước thải nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Nếu được pha loãng với một lượng lớn nước biển, tất nhiên mức độ khi được pha loãng sẽ được coi là an toàn.
Vấn đề là việc xả nước này sẽ diễn ra trong ít nhất 30 năm.
Trong những năm qua, khách hàng dần quay trở lại khi kết quả các cuộc kiểm tra an toàn thực phẩm âm tính với mức độ phóng xạ bất thường.
Những khách hàng lâu năm như ngư dân Yasutaka Shishido cũng chủ động, không ngần ngại mua cá và rau trồng tại địa phương.
Tuy nhiên, với Nakashima và nhiều người dân khác, ngày xả thải có thể đánh dấu sự khởi đầu của một trận chiến sinh tồn mới.
Chưa có nghiên cứu khoa học nào cho ra được kết quả về những gì sẽ xảy ra do việc xả toàn bộ nước trong suốt 30 năm.
Việc xả thải là cực kỳ phản khoa học và chắc chắn sẽ làm giảm doanh số bán cá.
Người dân Fukushima đã chịu đựng 12 năm qua và họ mới được xác nhận rằng mức độ phóng xạ đã giảm xuống.
Nhưng nếu chất phóng xạ được thải ra biển bây giờ, nó sẽ một lần nữa khơi lại bi kịch của 12 năm trước.
Để giúp ngành đánh bắt cá đối mặt với những thiệt hại về mặt uy tín có thể xảy ra, như doanh số bán hàng giảm do kế hoạch sa thải.
Chính phủ Nhật Bản đã thành lập quỹ với tổng trị giá 80 tỷ yên để giúp phát triển các kênh bán hàng mới và đông lạnh lượng cá dư thừa cho đến khi nhu cầu phục hồi.